Nhận làm visa hộ chiếu đi nước ngoài, đối tượng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều người.
Chuyên án vừa được Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Kạn.
Phối hợp với công an thành phố Bắc Kạn phá thành công, với cảnh báo mỗi người dân hãy nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ mình trước những chiêu trò lừa đảo ngày càng tinh vi của các đối tượng, nhất là dịp cuối năm.
Căn cứ kết quả điều tra đã xác định đối tượng Phạm Thị Hà, trú tại thành phố Thái Nguyên.
Có quen biết với một nạn nhân chú thành phố Bắc Cạn từ khi còn làm việc cùng nhau ở Trung Quốc.
Và vẫn thường xuyên liên lạc. Đến khoảng tháng 3 năm 2022, biết bà Hà đang làm thủ tục để xin hộ chiếu qua Trung Quốc.
Nên nạn nhân có trao đổi và nhờ Hà làm hộ chiếu giúp. Hà đã yêu cầu chuyển tiền vào tài khoản.
Và chuyển hộ chiếu cũ bằng xe khách xuống thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cho Hà.
Ngoài ra, nạn nhân này còn giới thiệu thêm ba người khác cũng có nhu cầu làm hộ chiếu qua Zalo của Hà.
Để liên hệ làm visa hộ chiếu.

Nhân đã chuyển tiền cho Hà nhiều lần với tổng số tiền trên 155 triệu đồng.
Mọi giao dịch đều được chuyển đến những số tài khoản do Phạm Thị Hà cung cấp.
Tuy nhiên, sau đó Hà không thực hiện lời hứa cho bốn người đã chuyển tiền.
Và cũng không chuyển tiền trả lại cho nạn nhân.
Căn cứ các tài liệu thu thập, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Bắc Kạn.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Khởi tố bị can đối với Phạm Thị Hà về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Trong dịp cuối năm và giáp Tết Nguyên đán thì các đối tượng triệt để lợi dụng không gian mạng để thực hiện cái hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Thì đơn vị phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Kạn cũng đã khuyến cáo quần chúng nhân dân nâng cao tinh thần cảnh giác trước những thủ đoạn trên không gian mạng và đặc biệt là lưu ý cảnh giác trước những cái đường link lạ được gửi tới cá nhân của người dùng.
Các vụ việc lừa đảo trên không gian mạng đang gia tăng.
Nhất là vào dịp cuối năm.
Mỗi người hãy nêu cao tinh thần cảnh giác.
Tự bảo vệ mình trước những chiêu trò lừa đảo ngày càng tinh vi của các đối tượng.